Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sóc Trăng, mưa lớn kèm theo dông lốc từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 3 tháng 8 đã gây sạt lở tại một số nơi và làm hư hại hơn 100 căn nhà của người dân tại tỉnh Sóc Trăng.
Hơn 100 căn nhà của người dân trên địa bàn tỉnh bị sập và tốc mái, chủ yếu tại thị xã Ngã Năm, huyện Kế Sách, huyện Mỹ Tú, huyện Mỹ Xuyên và thành phố Sóc Trăng.
Ngay sau khi thiên tai qua đi, chính quyền địa phương đã huy động các lực lượng tại chỗ hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả và dọn dẹp vệ sinh môi trường, đồng thời thống kê thiệt hại để có phương án hỗ trợ kịp thời giúp các hộ dân bị ảnh hưởng sớm ổn định đời sống.